Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tại các khu công nghiệp, khu kinh tế trong thời gian qua có rất nhiều nhà đầu tư đến đăng ký đầu tư.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, các khu công nghiệp, khu kinh tế ở Quảng Trị vẫn còn rất nhiều đất bỏ trống.
Qua tìm hiểu, có rất nhiều nguyên nhân mà tỉnh Quảng Trị gặp phải khi kêu gọi các nhà đầu tư đến nơi đây.
Khu công nghiệp Tân Thành thuộc địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, có tổng diện tích hơn 18 hectare.
Hiện chỉ có công ty trách nhiệm hữu hạn My Anh Khe Sanh đầu tư làm nhà máy chế biến và bảo quản nông sản My Anh.
Trên phần đất chỉ 19 m hai mà thôi.
Nhân dân thì không được sản xuất trên cái diện tích đất bỏ trống.
Vì vậy như anh đã biết thì là cái diện tích bỏ trống hiện tại bà con đang tận dụng để mà thả bò, dê chăn nuôi.
Đến thời điểm này, tại các khu công nghiệp, khu kinh tế trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã thu hút được 134.
Dự án đầu tư với tổng số tiền hơn 20.000 tỷ đồng.
Nhưng trong đó chỉ có 89 dự án đi vào hoạt động với tổng vốn hơn 8 tỷ đồng.
Hiện có rất nhiều nhà đầu tư đến chủ yếu chiếm dụng đất mà không làm gì.
Chúng tôi vừa rồi là cũng kết hợp với Sở Tài nguyên Môi trường và đi từng đơn vị doanh nghiệp rà soát lại, doanh nghiệp nào mà thu hồi đất mà trở ngại khó khăn thì cũng vẫn tiếp tục mà hỗ trợ giúp đỡ, còn doanh nghiệp nào có cái chiếm dụng nhiều quá thì yêu cầu họ trả lại những cái khu đất mà trong khu công nghiệp hiện nay đang có.
Thì cũng tiếp tục kêu gọi những nhà đầu tư nhỏ hơn trong nước.
Và là những nhà đầu tư mà có cái mối quan hệ từ những cái doanh nghiệp lớn này.
Thì nó có thể kêu gọi thêm những doanh nghiệp khác để nó đầu tư vào những khu này.
Bên cạnh chấn chỉnh lại việc chiếm dụng đất của một số nhà đầu tư trong các khu công nghiệp.
Tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp lâu dài và bền vững.
Không nên quá giàn trải để rồi đất quy hoạch xây dựng khu công nghiệp.
Khu kinh tế quá nhiều mà lại thiếu nhà đầu tư.
Trong khi đó, người dân lại thiếu đất sản xuất.